trong đó có ba mươi hai ca nhập cảnh và mười bốn tám trăm hai mươi chín ca ghi nhận trong nước
thành phố hà nội vẫn là nhiều nhất với hai năm trăm linh ca
Theo quy định. Về diễn biến dịch COVID-19, ngày hôm nay cả nước có 14.861 ca mắc mới tại 60 tỉnh thành phố, trong đó có 32 ca nhập cảnh và 14.829 ca ghi nhận trong nước. Thành phố Hà Nội vẫn là nhiều nhất với 2.500 ca. Trong ngày đã có hơn 16.200 bệnh nhân khỏi, 224 trường hợp tử vong.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 154 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 78 triệu liều.
Tiêm mũi 2 là gần 70 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc và tiêm mũi 3 của vaccine Abdala.
Là gần 7 triệu liều.
Trong một diễn biến khác, ngày hôm nay lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ký công văn khẩn.
Về việc cho phép một số loại hình kinh doanh dịch vụ mở cửa trở lại.
Cụ thể, các cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar, karaoke, các câu lạc bộ khiêu vũ.
Massage được phép mở lại từ ngày mười tháng 1.
Những cơ sở này phải đảm bảo bộ tiêu chí đánh giá an toàn phòng chống dịch.
Theo các quyết định đã ban hành của Ủy ban nhân dân tp Hcm.
Các địa phương thẩm định cho phép hoạt động và kịp thời điều chỉnh hoạt động.
Theo cấp độ dịch của từng địa phương.
Theo đề xuất của Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm, các cơ sở karaoke cần đảm bảo.
m hai trở lên một khách, không bao gồm công trình phụ.
Điều kiện này đối với các vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ được tính trên diện tích sàn khiêu vũ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.